Trong một thông báo đưa ra mới đây, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billstrom cho biết.
Nước này sẽ không cho phép NATO đặt vũ khí hạt nhân của khối quân sự này trên lãnh thổ quốc gia Bắc Âu.
Phát biểu của ông Billstrom đã làm rõ các bình luận do Bộ trưởng Quốc phòng nước này đưa ra trước đó.
Theo Ngoại trưởng Tobias Billstrom, quan điểm dài hạn của đảng Moderate cầm quyền là cấm vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ Thụy Điển.
Trong một bài phát biểu hồi tuần trước, tư lệnh tối cao lực lượng vũ trang Thụy Điển cho hay.
Nước này không loại trừ khả năng cho NATO triển khai vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ của họ.
Đảng Dân Chủ Xã hội đã lập tức yêu cầu chính phủ Thụy Điển giải thích về lý do từ bỏ sự đồng thuận của các đảng.
Về việc không cho triển khai vũ khí hạt nhân nước ngoài trên lãnh thổ Thụy Điển.
Trước đó, Đảng Dân Chủ Xã hội Thụy Điển, đảng cầm quyền ở thời điểm Thụy Điển nộp đơn xin gia nhập NATO.
Hồi tháng 5 năm 2022 đã bày tỏ mối lo ngại đơn phương đối với việc triển khai vũ khí hạt nhân.
Và các căn cứ thường trực trên lãnh thổ nước này. Trong khi tại Phần Lan.
Việc nhập khẩu, sản xuất, tàng trữ và kích hoạt chất nổ hạt nhân bị pháp luật nghiêm cấm.